Có mặt để phối hợp làm việc với Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ về việc bé gái của ông bị cha dượng bạo hành. Trong lúc tôi đang đi làm thì có một người gọi đàn ông là gọi lại là nói là đưa bé Su về. Đấy, thì tới nhà thì tôi mới kiểm cháu tôi là thấy cháu mình như thấy trên mặt của bé là nó bị vết thương. Rồi tôi về tôi mới coi lật lên kiểm tra thì tôi thấy bé bị đòn hết cả người.
Tôi mới hỏi thì bé cũng hoảng sợ, rất là hoảng sợ.
Bé nói là bé bị té.
Nhưng mà cuối cùng rồi tôi dẫn họ hỏi ra thì nó là cha đẻ, cha dượng của cha ghẻ của cháu là Việt là đánh cháu.
Trước đó, sau khi biết đến việc cháu ông Hùng bị bạo hành khi ở cùng mẹ là bà Dương Thảo Dương. Ừ, rồi sao nữa?
Và cha dượng là Hà Quốc Việt. Anh Trần Huỳnh Hoài Phong quê Trà Vinh.
Đã đăng tải sự việc lên mạng xã hội, đồng thời thông báo sự việc đến chính quyền địa phương.
Để vào cuộc xử lý.
Clip thể hiện bé gái bị châm thuốc khắp người, cả vùng kín và nhiều vết bầm trên cơ thể.
Tôi muốn đưa lên mạng xã hội là thứ nhất là để làm nhờ công an, nhờ chính quyền.
Và nhờ toàn xã hội mình chứng kiến và để mau chóng làm rõ sự việc này.
Để đòi lại sự công bằng cho bé và gia đình của bé.
Thứ nhất, rồi thứ hai nữa thì là tôi cũng mong muốn.
Là qua sự việc này thì những cái bé khác, những gia đình khác nhìn đó và làm gương.
Và sẽ không có tái diễn cái tình trạng này.
Vì cái tình trạng này là cái thực trạng rất là đáng báo động.
Và nói về cái nhân tính con người thì cái sự việc này là không thể nào.
Nói chung là quá quá sức chịu đựng của con người.
Bản thân của bé là bé Dương là một người mẹ nhưng không bảo vệ được cho con.
Rồi với cái hành động của cái anh mà cha dượng này.
Thì tôi đã quá bức xúc, nhờ cơ quan chức năng vào cuộc sớm và xử đúng người đúng tội.
Hiện công an quận 12 đã cho bé gái đi giám định tổn thương để làm căn cứ xử lý.
Đồng thời tiếp tục lấy lời khai Hà Quốc Việt và mẹ bé gái để phục vụ công tác điều tra.
Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin vụ việc trong những bản tin thời sự.

Thời gian qua đã xảy ra không ít vụ lợi dụng tín nhiệm để lừa đảo.
thông qua các giao dịch hợp đồng kinh tế mua bán hàng hóa

Mới đây, truyền hình Công an Nhân dân lại tiếp nhận một vụ việc tương tự.
Với số tiền thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Theo trình bày của bà Vũ Ngọc Huyền, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Thu.
Trụ sở tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Do có nhu cầu và tin tưởng nên công ty bà ký kết 11 hợp đồng.
Với tổng trị giá gần 200 tỷ đồng để mua sắt thép của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất thép An Nguyên.
Trụ sở tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khi chưa thực hiện xong hợp đồng thì công ty An Nguyên đã bỏ trốn.
Không hoàn trả lại hơn 22 tỷ đồng cho công ty bà.
Lẽ ra số tiền 22 tỷ bà Yến phải trả lại cho tôi hoặc là chuyển hàng cho chúng tôi.
Tuy nhiên, bà Yến đã thông báo cho tôi rằng là bà Yến đã chuyển số tiền của tôi cho công ty Thành Trung.
Nhưng thực tế công ty Thành Trung không có nợ bà Yến.
Qua đó kèm theo bên cơ quan thuế quận Bình Tân đã thông báo cho chúng tôi rằng.
Công ty An Nguyên không còn hoạt động trên địa chỉ nêu trên và trên tờ giấy đăng ký kinh doanh.
Cho nên là chúng tôi cũng không thể nào liên lạc được với bà Yến.
Theo quan điểm của tôi á, thì các cơ quan chức năng khi mà tiếp nhận đơn của các tổ chức.
Các cá nhân cần nhanh chóng là tiến hành xác minh.
Rồi điều tra và làm rõ để mà sớm ngăn chặn các hậu quả nếu có xảy ra.
Về phía cá nhân tổ chức thì cần phải có cái ý thức cảnh giác.
Nhất là với các cái giao dịch có giá trị lớn.
Chẳng hạn là trước khi mình tiến hành ký kết các cái hợp đồng, các cái giao dịch.
Thì phải tìm hiểu xem cái đối tác có khả năng cung cấp dịch vụ.
Năng lực thực hiện hợp đồng, rồi cái khả năng tài chính trong thực tế như thế nào.
Thay vì là chỉ tin vào cái lời giới thiệu.
Hay là quảng cáo, nhất là những cái quảng cáo đánh vào cái tâm lý mong muốn.
Kiếm cái lợi nhuận cao và nhanh chóng.